Thời gian gần đây, Hội Nông dân một số huyện miền núi tỉnh Nghệ An đã vận động hội viên áp dụng khoa học, đưa phân hữu cơ bón cho cây trồng.
Đây được xem là giải pháp nhằm nâng cao năng suất, nâng cao chất lượng sản phẩm, sản phẩm nông nghiệp sạch, góp phần bảo đảm môi trường nông thôn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Gia đình anh Nguyễn Văn Hoàng có 1 hectare trồng 500 gốc cam.
Nhờ được bón phân hữu cơ sinh học, cam của anh phát triển nhanh, sai quả và ít sâu bệnh.
Thời gian qua gia đình anh Hoàng có ủ một hầm phân.
Nếu như mua phân bón hóa học mất khoảng 20 triệu đồng, thì nay gia đình anh tự sản xuất phân hữu cơ vi sinh đã tiết kiệm được chi phí một nửa.
Gia đình cũng đi thu gom các lá cây xanh như là rơm rạ về ủ lộn với phân chuồng. Ủ trong quy trình thì cũng có men vi sinh như là xỉ mật, lân đạm này lộn vào, thời gian ủ trong một tháng thì đưa ra bón thì cây có hiệu quả hơn. Với mục tiêu vừa chăm bón cây trồng vừa bảo vệ môi trường, Hội Nông dân xã Tân Phú, huyện Tân Kỳ đã nhân rộng mô hình áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất bằng phân hữu cơ sinh học.
Năm 2017, toàn xã có 48 hộ tham gia sản xuất 300 tấn phân hữu cơ vi sinh.
Nay đã thu hút được 84 hộ tham gia sản xuất 350 tấn phân hữu cơ vi sinh. Khi sản xuất phân vi sinh.
Không những tận dụng được những nguyên liệu sẵn có tại địa phương, tiết kiệm được chi phí sản xuất.
Tăng năng suất cho cây trồng từ 10 đến 15% mà còn tạo độ mùn dinh dưỡng.
Cân bằng vi sinh vật trong đất và không gây ô nhiễm môi trường.
Mô hình này cần được nhân rộng trên địa bàn miền núi tỉnh Nghệ An nói riêng.
Và cả nước nói chung vì một nền nông nghiệp bền vững trong tương lai.